Thưa quý vị và các bạn, trong chuyến hành trình ngược lên vùng Tây Bắc, nơi núi cao bốn mùa sương giăng.
Lắng nghe tiếng hát ân tình da diết mới cảm nhận được trọn vẹn sự chân tình, giản dị của đồng bào nơi đây như thế nào.
Chương trình Sắc màu dân tộc kỳ này sẽ đưa quý vị khán giả đến với Lào Cai, mảnh đất giàu truyền thống văn hóa.
Và trên mảnh đất này, làn điệu khắp nôm đã ăn sâu vào đời sống tinh thần của bao thế hệ.
Đây cũng chính là niềm tự hào của người dân, là vốn di sản quý vẫn đang được người Tày ở đây gìn giữ từ nhiều đời. Nằm trên đỉnh ngọn núi Pu Đinh bốn mùa xanh mát, ngôi đền Ken linh thiêng được xây dựng từ thế kỷ 19, thờ một vị tướng có công đánh đuổi giặc ngoại xâm phương.
Vùng đất Văn Bàn. Nếu ai đã từng về nơi này, chắc hẳn sẽ còn nặng lòng với những điệu nôm của đồng bào Tày nơi đây.
Khắp Nôm, tiếng Tày có nghĩa là hát nôm hay hát bằng chữ nôm, là nét văn hóa đặc trưng của người Tày sinh sống ở nhiều nơi.
Tuy nhiên, ngoài các bài hát về lao động sản xuất, các bài hát đối đáp giao duyên, ca ngợi quê hương đất nước.
Thì người Tày ở đây còn có bài hát riêng về ngôi đền.

Một vùng đất trù phú thanh bình dưới chân núi Puding này.
Pu là núi, Đinh là đền, tiếng Tày. Cho nên là mới sinh ra gọi là cái câu nói này là Pu Đinh.
Cho nên là tất cả bây giờ là từ cái khu vực này nằm trong là khoảng là 10 ha đất này gọi là đất Pudding.
Cái đền này là đã có từ lâu nhưng mà đã có đền.
Thì là ta nghĩ ra cái bài hát để ca ngợi về đền, ca ngợi về lãnh đạo nhân dân.
Để tức là có một cái vị thế, có một cái tức là để lãnh đạo nhân dân trong xã mà làm tốt về vấn đề tức là bình nước yên dân.
Thế như vậy là cái bài hát về Nôm gọi là.

Vào những dịp ngày hội, lễ Tết của đồng bào, người dân thường biểu diễn bài hát ca ngợi vẻ đẹp của đền, ca ngợi công lao của các vị thánh.
Theo lệ, trước khi biểu diễn, nhất định phải thực hiện nghi lễ dâng hương lên đền, cầu xin các ngài chứng giám và ghi nhận lòng thành của nhân dân.
Phù hộ cho người dân có cuộc sống ấm no và an bình như từ.

Hát biểu diễn trên đền thường được thực hiện với một vài nghi thức khác.
Như múa then hoặc biểu diễn hát múa tổng hợp và phải do những người hát hay múa giỏi được tuyển chọn để tham gia.
Không chỉ vậy, vì biểu diễn ở một nơi linh thiêng và mang ý nghĩa dâng lên thánh thần nên việc chuẩn bị thường rất kỹ lưỡng.

Bài hát trên đền thường được biểu diễn khá giống với trình diễn nghi lễ then.
Thế nhưng đến nay, những bài múa then không còn nhiều người biết diễn.
Duy chỉ có nội dung và cách hát vẫn còn được giữ tương đối nguyên vẹn từ đời này qua đời khác.
vào những dịp ngày hội bài hát trên đền thường được biểu diễn khá giống với chỉnh diễn nghi lễ then
Làn điệu dân ca của dân tộc Tày được bà con gìn giữ và phát triển từ nhiều đời nay.
Khắp nôm nhẹ nhàng như lời tâm sự, mượt mà, sâu lắng, khơi gợi lòng người.
Những thế hệ người Tày xưa kia hiểu và trân quý các bài khắp nôm.
Bởi nó là cách để mọi người bộc lộ tình cảm, thái độ giữa con người với con người, với quê hương, đất nước.
Nội dung các khúc hát đều toát lên tư tưởng nhân văn sâu sắc, chứa đựng tình yêu thiên nhiên, đôi lứa, tình nghĩa vợ chồng, răn dạy đạo lý làm người.
Không chỉ thế, khắp nôm còn giữ vai trò quan trọng trong việc lưu truyền văn hóa dân gian.
Ngày xưa, chúng tôi đi khắp nôm từ khi còn rất trẻ, mười mấy tuổi là đã bắt đầu tập khắp nôm rồi.
Ngày ấy, cứ khi có hội trên đền.
Chúng tôi lại lên chơi và ngồi nghe người lớn hát.
Tôi cũng không biết bài hát có từ khi nào, nhưng lên nghe nhiều rồi bắt chước học theo, lâu dần thì thuộc.
Nhưng có những người học lâu lắm cũng không thuộc được vì họ không yêu, không thích các bài hát này nên không hiểu và không hát được tiếng Nôm.
Còn chúng tôi thì rất thích các bài hát Nôm vì lời bài hát thâm thúy và sâu sắc lắm.
Khắp nôm được sử dụng trong nhiều hoàn cảnh.
Từ lễ hội, cưới hỏi, du con.
Đến mời rượu, răn dạy con cháu.
Hay lao động sản xuất.
Tùy từng bối cảnh cụ thể mà con người có những lời hát khác nhau.
Những bài hát ca ngợi quê hương chủ phú, giàu đẹp cũng là một trong những nội dung phổ biến của làn điệu này.
Trong quá trình lao động vất vả, nhưng người dân vẫn không khỏi tự hào về vẻ đẹp của cánh đồng, của những bông hoa, của thiên nhiên tươi đẹp.
Hình dung về cuộc sống.
Bình yên với những con người trong sáng đã làm nảy nở tình yêu với quê hương làng bản.
Tình cảm tốt đẹp được vun đắp thêm từ những điều giản dị như thế.